Mới đây, cảnh sát giao thông công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện đối tượng dùng giấy tờ quân đội giả.
Để chở theo 4 người đi qua trạm kiểm soát COVID-19 trên cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Tại thời điểm kiểm tra, trên xe có 5 người.
Lái xe là Nguyễn Đức Bảy, sinh năm 1974, trú tại phường Tân Thới Hiệp, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Lái xe cho biết mình là người thuộc quân đội và đã xuất trình ba loại giấy tờ có liên quan đến quân đội.
Đều mang tên Nguyễn Đức Bảy.
Do có nhiều biểu hiện nghi vấn về số giấy tờ này.
Nên tổ công tác đã đưa lái xe cùng số người trên về công an phường Long Phước, tp Hcm để làm việc.
Tại cơ quan công an, sau khi đấu tranh, đối tượng đã khai nhận mình không phải là người trong quân đội.
Số giấy tờ trên Bảy nhờ một người quen làm cho với mục đích sử dụng.
Nhằm qua mắt lực lượng chức năng để qua các chốt kiểm soát covid mười chín.
Đối tượng đang trên đường chở bốn người từ Đồng Nai lên tp Hcm để tiêm vaccine covid mười chín thì bị bắt giữ.